Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Trước tình hình các phương tiện truyền thông đưa nhiều tin bài phản ánh dư luận xã hội không đồng tình.
Với việc đối tượng Nguyễn Ngọc Minh tức Minh Sâm cùng đồng bọn.
Bị Tòa nhân dân tỉnh Bắc Ninh đưa ra xét xử hình sự sơ thẩm vào ngày 1 tháng 6 năm 2016.
Với mức án thấp, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã đề nghị xem xét kết quả việc điều tra.
Truy tố xét xử vụ án Nguyễn Ngọc Minh cùng đồng bọn.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ.
Đề nghị Chánh án Tòa án nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát nhân dân tối cao.
Xem xét kết quả việc điều tra, truy tố, xét xử vụ án Nguyễn Ngọc Minh cùng đồng bọn nêu trên.
Để giải quyết tiếp vụ án theo trình tự tố tụng phúc thẩm đúng pháp luật, xử lý nghiêm tội phạm.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo kiểm tra quá trình điều tra vụ án.
Sớm báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ.